Thưa quý vị, sau 3 ngày xét xử vào ngày 16 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt 16 bị cáo trong vụ sai phạm quy định nhà nước về đền bù giải phóng mặt bằng.
Xảy ra tại dự án nhà máy lọc dầu Vũng Rô, xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa, nay là thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Với các tội danh cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ tháng 7 năm 2013 đến tháng 4 năm 2014, các bị cáo trên đã có hành vi thực hiện không đúng quy định của nhà nước trong việc đền bù hỗ trợ dự án giải phóng mặt bằng, gây thiệt hại nhà nước số tiền hơn 9,2 tỷ đồng.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tài, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa 7 năm tù, các bị cáo còn lại mức án từ 5 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
Những bị cáo này đã phạm hai tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Công an tỉnh Long An cho biết đang truy bắt nhóm đối tượng cầm hung khí đánh tài xế bị thương xảy ra trên địa bàn.